Trong khi trên đất liền mưa vẫn chưa dứt thì hôm nay trên dải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực giữa Biển Đông đã hình thành một vùng áp thấp mới.
Lúc 13 giờ hôm nay, vùng áp thấp có vị trí ở vào khoảng 15 đến 16 độ Vĩ Bắc, 114,5 đến 115 độ Kinh Đông trên khu vực giữa Biển Đông.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, trong đêm nay và ngày mai 6 tháng 8, ở khu vực giữa Biển Đông có mưa rào và dông mạnh, gió giật mạnh cấp 8.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.